Cải thiện năng suất lao động bằng sức mạnh kỹ năng nghề, đây cũng là thông điệp mà Australia và Việt Nam đưa ra trong tuần lễ giáo dục nghề nghiệp Australia tại Việt Nam.
Trong 4 ngày diễn ra tuần lễ tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, có nhiều nghề được trình diễn và đặc biệt là sự xuất hiện của những đại sứ nghề nước bạn.
Sẽ là kinh nghiệm quý báu cho Việt Nam trong quá trình khuyến khích, nâng cao đào tạo nghề, cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Tại buổi khai mạc trình diễn, tiến sĩ Trương Anh Dũng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp cho biết.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp, phát triển kỹ năng là mối quan tâm hàng đầu của chính phủ Việt Nam hiện nay.
Đặc biệt trong bối cảnh cách mạng khoa học kỹ thuật đang thay đổi nhanh chóng.
Đây được coi là cơ hội rất tốt để giao lưu, học hỏi kinh nghiệm của Australia nhằm nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Hiện tại Việt Nam năng suất lao động khá thấp.
Lao động phổ thông và lao động trong khu vực phi chính thức còn cao.
Để Việt Nam có thể trở thành một cường quốc kinh tế thì phải cần có những lao động được đào tạo bài bản.
Đặc biệt trong kỷ nguyên 4.
Tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng khá là cao.
Để duy trì được tốc độ này, bắt buộc phải có lao động có tay nghề.
Chính phủ hai nước cũng đã ký kết chương trình hợp tác 18 tháng về giáo dục nghề nghiệp.
Sự kiện đã trình diễn nhiều kỹ năng nghề.
Theo đòi hỏi phát triển của nền kinh tế Úc cũng như Việt Nam hiện nay.
Các hoạt động giao lưu, trao đổi về giáo dục nghề nghiệp, hướng nghiệp cho người học.
Đặc biệt tại sự kiện này, Australia đã đưa đến Việt Nam những đại sứ nghề.
Họ là minh chứng truyền cảm hứng về học nghề và sự nghiệp mơ ước của họ.
Với vai trò của một đại sứ, vai trò của tôi chính là quảng bá hình ảnh giáo dục nghề nghiệp.
Và là cầu nối văn hóa của hai nước.
với đại sứ nghề tôi đã đưa đến việt nam một cầu nối văn hóa của hai nước
Đam mê cũng như tình yêu của mình đối với sự nghiệp giáo dục nghề nghiệp.
Đây là một hành trình tuyệt vời mà tôi có thể chia sẻ cho các bạn.
Trong vai trò là một đại sứ, vai trò của tôi chính là làm thay đổi cuộc đời của các bạn về nhận thức con đường học nghề.
Tôi cũng có cơ hội được cố vấn, giúp đỡ các bạn học sinh con đường lựa chọn sự nghiệp tương lai.
Kỹ năng nghề là chìa khóa chiến lược để cải thiện năng suất lao động quốc gia, phát triển quốc gia.
Bền vững. Với sự hỗ trợ từ chính phủ Australia, Đại sứ quán Australia, hoạt động giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam định hướng sẽ phát triển toàn diện hơn, đầy đủ hơn.